Được đầu tư hơn 15 tỷ đồng, tuyến đường Cáp Trạng, vườn quốc gia Ba Bể được kỳ vọng lớn trong việc lưu thông và mở rộng khu vực hành chính tại tỉnh Bắc Kạn.
Thế nhưng sau 7 năm đưa vào hoạt động, tuyến đường này đã không phát huy hiệu quả.
Không chỉ vậy, trong quá trình đầu tư phát triển tuyến đường này, chủ đầu tư và nhà thầu đã không chấp hành đúng quy định, gây nên tình trạng thất thoát và lãng phí.
Tuyến đường Cáp Trạng, Vườn Quốc gia Ba Bể do Ban Quản lý Dự án Vườn Quốc gia Ba Bể làm chủ đầu tư, Công ty Cổ phần Khoáng sản Nari Hamico thi công.
Đây là đường chính để đi vào khu du lịch Hồ Ba Bể.
Khoảng 3 năm nay, do sạt lở đất và chất lượng tuyến đường xuống cấp, các phương tiện giao thông không thể đi lại trên tuyến đường này bởi nhiều hạng mục như rãnh dọc, hệ thống thoát nước ngang không phát huy hiệu quả.
Cá biệt có những vị trí sụt lún gây tràn lấp mặt đường nhiều năm nay nhưng không được hót gọn, dẫn đến hư hỏng mặt đường và ách tắc đường giao thông. Trước đây là có nhưng mà bây giờ là không đi được là không đi đâu. Sao lại không đi được? Sạt lở không đi được, sạt lở cái đường kia đi cũng quay lại thôi. Tôi thấy cái con đường này mà làm như thế này là đầu tiên là dân được nhờ rồi, nhưng mà từ lúc lở đi là coi như người đi lại thưa thớt, xong rồi thì.
Không chỉ lãng phí, mới đây thanh tra tỉnh Bắc Kạn vừa có kết luận về những sai phạm trong quá trình đầu tư xây dựng.
Trong đó, hồ sơ dự toán lập tăng khối lượng phương án đền bù có nhiều sai phạm, dự án nghiệm thu bàn giao đưa vào sử dụng từ tháng 5 năm 2012 nhưng đến tận tháng 6 năm 2000.
Chủ đầu tư mới hoàn thiện, trình được hồ sơ quyết toán, chậm so với quy định 43 tháng.
Từ những nguyên nhân trên đã khiến hiệu quả đầu tư rất thấp, không đem lại lợi ích cho người dân.
Thực chất là quyết định để đầu tư cái.
Con đường này cũng chưa được chuẩn xác.
Theo đó thì là đầu tư hơn 14 tỷ, nhưng cái hiệu quả đem lại cho đến thời điểm hiện nay là không cao.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị và cá nhân có liên quan thì tổ chức kiểm điểm và số tiền thất thoát thì cũng đã thu hồi được hơn một nửa.
Với một tỉnh còn khó khăn như Bắc Kạn, việc đầu tư hạ tầng giao thông có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Trong bối cảnh nhiều gia đình thôn bản bao đời nay.
Luôn hy vọng có một con đường để đi lại, thì những thất thoát trên là biểu hiện của sự lãng phí, trái ngược hoàn toàn với những mong mỏi của người dân.